Những vụ cháy nổ vốn đã gây hậu quả nghiêm trọng, nhưng khi xảy ra trong những ngôi nhà không có lối thoát hiểm thì việc gây hậu quả nghiêm trọng, đặc biệt là chết người, là điều khó có thể tránh khỏi.
Đa số trong các tai nạn này, nạn nhân sẽ thường bị chết ngạt bởi không có lối thoát trước khi chết cháy.
Cũng bởi nguyên nhân không có lối thoát hiểm, việc tiếp cận của các cơ quan chức năng đến hiện trường khi xảy ra cháy là vô cùng khó khăn.
Điều này khiến cho hậu quả của những vụ cháy tại những nơi không có lối thoát hiểm thường vô cùng nặng nề.
Đa số là cái dạng nhà ống, nhà ở, thì chỉ có một cửa chính và một cái cầu thang bộ đi lại và thoát nạn.
Đặc biệt là có các cái nhà dân thì sợ trộm, cho nên là dùng các cái lưới B40 bịt kín các cái cửa ra các cái hành lang.
Cho nên là nếu xảy ra sự cố về cháy thì rất khó cho việc thoát nạn, đặc biệt là các cái hàng hóa mà để dưới tầng trệt.
Nếu mà cháy như vậy thì khói lửa bao giờ cũng theo hành lang cầu thang đưa lên trên.
Mà khi mà người dân mà phát hiện ra thì đám cháy đã quá lớn.
Tuy ẩn chứa nhiều nguy cơ, nhưng những ngôi nhà không lối thoát hoặc có lối thoát nhưng khó có thể thoát thân.
Hàng ngày vẫn mọc lên giữa lòng Hà Nội.
Chung cư mini này mới được xây dựng và đi vào hoạt động cách đây một năm.
Nằm trong ngõ nhỏ, xe cứu hỏa không thể tiếp cận khi có cháy nổ xảy ra.
Nhưng nơi đây là nơi sinh.
Sống của hơn 100 người với 50 hộ đã bán hết sạch ngay sau ngày đi vào hoạt động.
Cái khu nhà này thì có bao nhiêu người tất cả?
vào khoảng một trăm linh người
100 người. 100 người. Vậy mà đối với 100 người như vậy mà chạy ở trên cái thang kia thì có kịp không?
Nhưng mà có phải người ta đi làm rồi đi ấy.
thế nếu cháy vào một đêm
Theo từng thời điểm. Ban đêm nói.

Tầng 8 của tòa nhà, hệ thống thoát hiểm được xây dựng với một thang thoát hiểm không thể nguy hiểm hơn như thế này và hai trụ sắt.
Theo những người đang trực tiếp quản lý và bảo vệ tòa nhà, khi hỏa hoạn xảy ra, những người dân sẽ thoát hiểm bằng cách đu dây thả từ tầng 8 của tòa nhà xuống đất.
Khi mà có hiện tượng cháy thì bà con sẽ lên trên này và leo vào cái thang thoát hiểm này để xuống lóc nhà của hàng xóm.
Có cái thang dây sẽ móc vào đây và để cho.
Tức là mình sẽ buộc dây vào rồi đu.
Đấy, sẽ là đi xuống và thang đi xuống.
Tuy nhiên, với phương án đu dây thoát cháy này, thoát hiểm cho người già và trẻ em cũng được chính người này công nhận là bất khả thi khi có cháy xảy ra.
Loại thang này thì chủ yếu thanh niên, chứ còn phụ nữ với cả trẻ con thì cũng có. Nếu mà ban ngày là đi hết rồi.
Nếu ban đêm thì phải có bố mẹ chứ làm thế nào được ở đây thế.
Tại vì nếu mà khi cháy thì chủ chiếu là ở tầng hầm này là chính thôi.
Không chỉ xuất hiện tình trạng mất an toàn.
Phòng cháy chữa cháy ở những chung cư nhỏ.
Tại những chung cư lớn nằm trên các trục đường chính.
Việc chưa hoàn thiện hệ thống phòng cháy chữa cháy nhưng vẫn cho người dân vào ở là hiện trạng diễn ra ở nhiều nơi tại Hà Nội.
Đây anh em phòng cháy chữa cháy bên công an đang làm hoàn thiện nốt. Vâng. Tức là vẫn chưa hoàn thành thì vẫn đang ở trong thời gian hoàn thiện gì ạ? Đây có bao nhiêu hộ đến ở rồi ạ? 40 hộ.
Cách đây khoảng một tháng.
các nhà nhỏ của ông nguyễn nguyễn
Ông Chính tại khu tập thể Kim Liên bốc cháy.
Nhờ những lối thoát hiểm nhỏ như thế này, vụ cháy dù thiêu rụi đi một phòng trong ngôi nhà cũ.
Nhưng 5 thành viên trong gia đình ông vẫn bình yên vô sự.
Cửa này tôi làm lâu rồi.
Khi mà có vấn đề gì thì mình tụt xuống nhà dưới này mình có thể.
Hai thì mới làm như thế. Tầng 3, tầng 3.
Tầng 3, tầng 2 người ta cũng nối lên như thế.
Thì chắc là người ta sẽ tụt xuống tầng 1 và có cơ sở để mà thoát được.
Tuy nhiên theo ông Chính.
Tại khu tập thể này, việc các gia đình xây dựng lối thoát hiểm chỉ là trường hợp hiếm hoi.
Điều này đặc biệt nguy hiểm trong những khu dân cư đã nhiều năm và xuống cấp trầm trọng như nhà ông Chính.
Phần lớn, có lẽ là nhiều đấy, là không lưu ý được cái chuyện gọi là có một cái lối thoát.
Bởi vì nếu mà làm lối thoát thì cũng lại phải có cái chỗ để mà hạ được.
Được hạ được người xuống.
Nói chung là không có ý thức về cái việc đấy.
Và cái khả năng để mà thực hiện cái việc đấy có lẽ cũng là cái khó.
Để đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ, đặc biệt là thời điểm dễ xảy ra cháy như hiện nay, cần lưu ý.
Xây dựng và thiết kế hệ thống thoát hiểm tại khu vực dân cư, nhà riêng.
Trang bị đầy đủ hệ thống phòng cháy chữa cháy và họng nước.
Kiểm tra các hệ thống bếp điện trước khi ngủ hoặc khi ra khỏi nhà.
Luôn để khóa cửa, khóa lối thoát hiểm ở vị trí dễ tìm, dễ lấy.
Khi xảy ra cháy nổ, phải nhanh chóng thoát hiểm để đảm bảo an toàn về người.